Thưa quý vị, mở đầu với thông tin mới nhất về áp thấp nhiệt đới sau khi suy yếu từ cơn bão số 8.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển từ Nam Định đến Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Cảnh báo mưa lớn trong chiều và đêm nay 14 tháng 10, ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm, có nơi trên 100 mm.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày đêm 15 tháng 10 đến ngày 18 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với vùng áp thấp.
Có khả năng xuất hiện trên giải hội tụ nhiệt đới, nên ở khu vực Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.